Bên cạnh đó thì cái việc mà đào tạo từ trình độ phổ thông đến trình độ lao động thì thành phố cũng từng bước thực hiện theo góc độ là tự chủ để có thể tạo ra được cái nguồn lực lao động ngày một chủ động hơn trên địa bàn để cung cấp cho cái khu vực kinh tế tư nhân có thể sử dụng được thuận lợi.
Ngoài các giải pháp để cởi trói cho doanh nghiệp, cải thiện môi trường đầu tư kinh doanh, hỗ trợ kinh tế tư nhân đổi mới sáng tạo.
Thành phố cũng phát huy vai trò của tổ chức, hiệp hội doanh nghiệp làm đầu mối tiếp thu các vướng mắc, khó khăn trong hoạt động sản xuất, kinh doanh để phản ánh kịp thời đến các cơ quan chức năng và truyền tải những ý kiến trả lời của cơ quan nhà nước tới doanh nghiệp.
Qua đó, tạo mối liên kết chặt chẽ giữa doanh nghiệp với cấp ủy, chính quyền từ lúc bắt đầu khởi nghiệp đến giai đoạn tiêu thụ sản phẩm.
Thành phố cũng thường xuyên tổ chức đối thoại với các doanh nghiệp để kịp thời tháo gỡ những khó khăn vướng mắc.
Để tạo điều kiện cho doanh nghiệp rồi các cái kinh tế tư nhân trong cái quá trình hoạt động cũng như là phát triển.
Phát triển các hình thức hợp tác rồi liên kết, chế biến, tiêu thụ nông sản theo chuỗi giá trị, rồi kết nối với hệ thống tiêu thụ.
Chuyển mạnh từ sản xuất theo hộ gia đình riêng lẻ sang hợp tác rồi liên kết tập trung quy mô.
Có cơ chế khuyến khích, thu hút doanh nghiệp vào nông nghiệp, nông thôn chuyển.
Từ sản xuất lấy số lượng làm mục tiêu sang sản xuất nâng cao về chất lượng, hiệu quả có giá trị cao.
Nhiều những cái chương trình mà các dự án của tỉnh, của thành phố.
Sau khi mà chúng tôi đã có một cái hoạt động mà có hiệu quả ở đây.
Thì cái sự quan tâm của các anh ấy là trong vấn đề thứ nhất là trong vấn đề như vậy là tiếp tục giúp đầu tư phát triển cho đơn vị để mỗi ngày mạnh hơn.
Thứ hai là các cái đầu ra của sản phẩm thì chúng tôi cũng đã được như vậy là tỉnh và thành phố cũng như các huyện bạn.
Luôn luôn quan tâm để như vậy là đặt hàng để đảm bảo cho người lao động có việc đều quanh năm.
thành phố lào cai hiện có khoảng hai bảy trăm linh doanh nghiệp và trên mười hai hộ kinh doanh cá thể

Từ 80 đến 85% giá trị gia tăng và tạo việc làm cho 70% đến 80% lao động, đóng góp vào nguồn thu ngân sách.
Bền vững của thành phố từ 60 đến 70%, trở thành trụ cột chính của nền kinh tế địa phương.
Trước mắt, thành phố Lào Cai sẽ tiếp tục phát huy tiềm năng, nguồn lực để thúc đẩy sản xuất trong.
Dân, khuyến khích và hỗ trợ khởi nghiệp, tạo môi trường đầu tư kinh doanh thuận lợi.
Trong đó thực hiện nghiêm cơ chế chính sách thu hút đầu tư tư nhân, tạo điều kiện cho các hộ.
Kinh doanh mở rộng về quy mô, nâng cao hiệu quả hoạt động, tự nguyện chuyển đổi các hoạt động.
Kinh doanh theo mô hình doanh nghiệp khi đủ điều kiện.